Tòa án Nhân dân tp Hà Nội cho biết ngày 2 tháng 1 năm 2020 sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Với Trần Văn Minh, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giai đoạn từ năm 2006 đến năm 2010.
Văn Hữu Chiến, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2015.
Và 19 đồng phạm về việc thâu tóm nhà đất công sản ở Đà Nẵng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại thành phố Đà Nẵng là vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận xã hội quan tâm.